Thưa quý vị và các bạn, theo báo cáo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia,
Áp thấp ngoài khơi đã mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, Tây Nam.
mỗi giờ đi được 15 20 km, có thể mạnh thêm.
Để chủ động ứng phó, ngay từ ngày 19 tháng 12, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Và Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố, thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã có công điện gửi các tỉnh.
Từ Đà Nẵng đến Cà Mau yêu cầu theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Thông báo cho chủ các phương tiện, tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí.
Hướng di chuyển và diễn biến của áp thấp nhiệt đới để chủ động phòng tránh.
Chúng tôi sẽ cập nhật tới các tin tức về áp thấp nhiệt đới trong các bản tin tiếp theo.
Chỉ còn chưa đầy 2 tháng nữa là tới Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Các doanh nghiệp bán lẻ Hà Nội đã chủ động chuẩn bị hàng hóa phục vụ nhu cầu mua sắm của người dân.
Và cam kết bảo đảm không để xảy ra tình trạng thiếu hàng và tăng giá đột biến.
Thông tin trên báo Hà Nội Mới.
Thời điểm cuối năm 2020 là dịp Tết Nguyên đán 2021.
Nhu cầu mua sắm sẽ tăng từ 3 đến 20% theo từng nhóm hàng.
Để bảo đảm nguồn cung hàng hóa thiết yếu, phục vụ nhu cầu tiêu dùng của nhân dân.
Sở Công Thương Hà Nội đã chỉ đạo các doanh nghiệp dự trữ hàng hóa với tổng giá trị 39.400 tỷ đồng.
Tăng khoảng 5% so với kế hoạch dự trữ hàng hóa dịp Tết Canh Tý năm 2020.
Các tập đoàn bán lẻ, các siêu thị lớn cũng đã chuẩn bị xong lượng hàng hóa thiết yếu.
Bảo đảm phục vụ 3 tháng trước, trong và sau Tết Tân Sửu.
Trong đó ưu tiên dự trữ 9 nhóm hàng bình ổn thị trường, còn lại dành cho các mặt hàng thực phẩm đặc sản Tết.
Báo Nhân dân hôm nay có bài viết đưa cầu Thăng Long vào khai thác trở lại.
Dự án sửa chữa mặt cầu Thăng Long Hà Nội đang trong giai đoạn thi công cuối cùng.
Dự kiến sẽ hoàn thành trước ngày 31 tháng 12, tức là về đích sớm hơn nửa tháng so với dự kiến.
Kịp đưa vào khai thác trước Tết Nguyên đán.
Sau khi hoàn thành, Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ bàn giao cho Sở Giao thông.
Vận tải Hà Nội quản lý, khai thác và bảo trì.
Tuy nhiên, đơn vị nghiên cứu giải pháp thiết kế sửa chữa mặt cầu Thăng Long cho rằng.
Trong quá trình khai thác trở lại, cầu Thăng Long cần kiểm soát chặt chẽ tải trọng phương tiện lưu thông qua cầu.
Bằng giải pháp lắp đặt trạm cân tự động và từ chối cho xe quá tải lưu thông qua cầu.
Dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2 công ty gang thép Thái Nguyên có tổng mức đầu tư là 8.100 tỷ đồng.
Đường xây dựng từ năm 2007 nhưng đến nay vẫn đắp chiếu.
Cơ quan điều tra đã chỉ ra hàng loạt sai phạm, đề nghị truy tố 19 bị can và xác định thiệt hại vụ án hơn 830 tỷ.
Bài viết trên báo Tuổi Trẻ.
Đây là vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi và chỉ đạo.
Chín bị can liên quan đến vụ án đã vi phạm nghiêm trọng khi biết đơn vị trúng thầu chưa hoàn thành thiết kế chi tiết các hạng mục.
Chưa lựa chọn và ký được hợp đồng với nhà thầu phụ, chưa triển khai thi công bất kỳ hạng mục nào của gói thầu.
Xong lại đề nghị.
Điều chỉnh giá hợp đồng EPC với tổng chi phí tăng thêm là hơn 138 triệu đô la Mỹ không có cơ sở.
Nhưng vẫn ký văn bản đề nghị cho giải quyết đặc cách, phạm vi được điều chỉnh về giá thiết bị và các chi phí khác đối với dự án.
Dẫn đến làm thiệt hại trên 800 tỷ đồng.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 9 báo Tuổi Trẻ.
Thành phố Hồ Chí Minh đang đẩy mạnh sử dụng camera giám sát để ngăn chặn xử lý vi phạm về môi trường.
Chấm dứt nạn xả rác trái phép trên địa bàn.
Mỗi ngày, thành phố Hồ Chí Minh thải ra khoảng 9.200 tấn chất thải rắn sinh hoạt.
Trong đó một lượng lớn bị xả ra sai quy định ra đường phố, kênh rạch và các miệng cống.
Gây ô nhiễm môi trường, tắc nghẽn các đường thoát nước, dẫn đến ngập cục bộ mỗi khi mưa lớn hoặc chiều cường.
Việc sử dụng camera giám sát để ngăn chặn xử lý vi phạm về môi trường.
Tuy nhiên, thực tế công tác xử lý hành vi rác thải ra môi trường vẫn chưa thể bao quát hết do lực lượng tại phường còn mỏng.
Cùng với đó, hệ thống camera giám sát tại các khu vực điểm nóng mới lắp đặt còn hạn chế, chưa triển khai được đồng loạt.